Trong thời gian vừa qua đã có rất nhiều ý kiến bức xúc của cán bộ và nhân dân thành phố Cần Thơ.
Xung quanh vụ việc hai phóng viên VTV Cần Thơ bị nhóm bảo vệ chợ An Bình, quận Ninh Kiều.
Cản trở tác nghiệp, đe dọa hành hung trong ngày 21 tháng 6.
Và đến thời điểm này, việc phân định đúng sai, điều tra, xử lý của các cơ quan chức năng.
Vẫn đang bị bỏ ngỏ.
Đây là hình ảnh nhóm bảo vệ chợ An Bình hung hăng lao vào máy quay của phóng viên.
Thuộc Trung tâm Truyền hình Việt Nam tại Cần Thơ.
Hai phóng viên Anh Đào và Nguyên Du được lãnh đạo VTV Cần Thơ phân công.
Thực hiện phóng sự về cảnh đời khó khăn của một cụ bà làm nghề bán vé số.
Sau khi hoàn thành xong cảnh quay ở nhà nhân vật, hai phóng viên này đã theo chân.
đến nhà nhân vật
Đến khu vực chợ An Bình, quận Ninh Kiều để ghi hình nhân vật đi bán vé số mưu sinh thực tế.
Khi đến khu vực bãi xe và cổng chợ An Bình, phường An Bình, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Thì bất ngờ một nhóm bảo vệ xuất hiện và có hành vi cản trở.
Các bảo vệ này cho rằng phóng viên không được quay phim nếu chưa được sự cho phép của ban quản lý chợ. Đúng ra thì không phải là xin phép mà là chỉ có thể là thông báo thôi đến cái ban quản lý chợ, cái người quản lý của chợ đó để rồi được thực hiện cái việc như anh có cái trao đổi như chụp ảnh hoặc là có lưu niệm vân vân về cái hoạt động chợ ở đây. Trừ trường hợp.
Trong nhà riêng của anh hoặc là trong trụ sở cơ quan của anh, thì khi tôi thực hiện tác nghiệp ở trong nhà riêng của anh.
Trong trụ sở cơ quan của anh thì chừng đó tôi mới phải xin phép anh.
Còn đây là cái không gian công cộng, nên nhớ rằng là chợ là không gian công cộng.
Thì mọi người đều có quyền là tác nghiệp, mọi người đều có quyền là đến đó quay phim chụp ảnh.
Chợ An Bình nằm ngay bên bờ chợ nổi Cái Răng, một biểu tượng văn hóa du lịch miền sông nước Cần Thơ.
Hàng ngày có rất nhiều du khách trong nước và quốc tế đến tham quan mua sắm tại chợ này.
Hình ảnh vùng đất con người Cần Thơ hiền hòa, thân thiện, hiếu khách.
Dày công xây dựng nay lại bị chính một vài con sâu làm dầu cả nồi canh và phá hỏng hoàn toàn.
Cái hành vi mà đe dọa đòi đánh phóng viên đấy của ai đó đấy hoặc là của một cái người bảo vệ nào đó đấy.
Thì đây là hành vi trái pháp luật.
Bởi vì tại cái khoảng 12 điều 9 của luật báo chí năm 2016 đó cũng quy định rất rõ.
Tức là nghiêm cấm.
Đối với cái hành vi là đe dọa rồi uy hiếp đến tính mạng, xúc phạm đến danh dự nhân phẩm của cái người, của nhà báo.
Rồi phóng viên hay là phá hủy hoặc là thu giữ những cái phương tiện mà của phóng viên tác nghiệp.
Hay là ngăn cản nhà báo, phóng viên hoạt động nghề nghiệp đúng pháp luật.
Thành phố Cần Thơ là đô thị trung tâm của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Được định hướng xây dựng là đô thị miền sông nước theo nghị quyết của Đảng bộ thành phố Cần Thơ.
Vì thế cả hệ thống chính trị và nhân dân thành phố Cần Thơ ra sức xây dựng văn hóa ứng xử.
Kiến tạo một vùng đất đáng sống và điểm đến hấp dẫn với du khách trong và ngoài nước.
Vậy nên những hành vi ứng xử kém văn hóa và vi phạm pháp luật của nhóm bảo vệ chợ An Bình.
Cần phải được làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.